hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được biết các đối tượng đều người Trung Quốc, còn rất trẻ, tuổi từ 18 đến 24, được thuê sang làm việc với mức lương khoảng 3.000 nhân dân tệ, tương đương gần 100 triệu đồng Việt Nam.
Những người này có nhiệm vụ điều hành các trang web tổ chức cho chính công dân Trung Quốc đánh bạc trực tuyến với các hình thức cá cược thể thao, dự đoán kết quả xổ số, lô đề.
Theo xác định sơ bộ của cơ quan công an, thì số tiền đã giao dịch trên hệ thống đánh bạc này là trên 3 tỷ nhân dân tệ, tương đương với hơn 10.000 tỷ đồng Việt Nam.
Cùng với đó, cơ quan công an thu giữ gần 2.000 điện thoại smartphone, hơn 530 máy tính các loại, nhiều thẻ ngân hàng, tiền mặt cùng nhiều đồ vật và tài liệu có liên quan khác.
Hiện cơ quan công an vẫn đang thực hiện công việc thẩm tra, phân loại các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật thông tin về vụ việc này trong các bản tin tiếp theo.
Khuya ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ nguyên nhân cái chết bất thường của một nam thanh niên.
Tại một cơ sở làm sắt nằm trên đường DT 741 thuộc ấp Thuận Hải, xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Nạn nhân là Lê Văn Nam, 19 tuổi, trú tại xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, được anh trai phát hiện tử vong trên giường, trên đầu có nhiều vết máu vẫn đang chảy.
Theo một số người thân của nạn nhân cho biết thì 2 ngày trước nạn nhân Nam có nói với một số bạn bè và người thân là sẽ đi Bình Dương tìm việc làm khác.
Đến trưa ngày 28 tháng 7, thanh niên này có tổ chức ăn nhậu với một số đồng nghiệp cùng làm chung.
Vài tiếng sau cuộc nhậu, nạn nhân được phát hiện tử vong với nhiều vết thương ở đầu.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Thông qua dịch vụ vận tải xe khách để đặt ma túy, đối tượng Cao Văn Đạt trú tại phường 2 thành phố Tuy Hòa đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Yên bắt quả tang.
Thông qua dịch vụ vận tải xe khách, Đạt đặt mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh mang về Tuy Hòa để sử dụng.
Trong lúc đi nhận hàng thì bị bắt, lực lượng công an đã thu giữ trên 39 gram ma túy đá, một nỏ thủy tinh và một ống nhựa dùng để sử dụng ma túy.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự Lê Văn Tiến, sinh năm 1956, Việt kiều Mỹ, chủ quán bar 030X8 cùng 15 người khác để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
trước đó vào dạng sáng ngày hai mươi bốn tháng bảy các tổ công tác bất ngờ ập vào quán ba nghìn ba mươi x tám
030x8 trên đường Nam Quốc Cang, quận 1. Thời điểm này, nhiều khách và nhân viên có ma túy trong người và trên bàn đã bị bắt giữ.
Kiểm tra hộc tủ của nhân viên quán bar, công an phát hiện thêm một lượng lớn ma túy, tổng cộng là 60 g và hơn 100 viên ma túy tổng hợp.
Để thu hút khách đến chơi, ông Tuyến đồng ý cho nhân viên tàng trữ và bán ma túy cho khách.
Đây là lần đầu Thành phố Hồ Chí Minh xử lý hình sự chủ quán và nhân viên để khách thoải mái thác loạn, tổ chức sử dụng ma túy trong quán bar.
Không có nghề nghiệp ổn định, được chủ ghe biển cho đi làm công và ngủ nhờ trên ghe.
Lợi dụng sự tin tưởng này, đối tượng Nguyễn Văn Trường trú tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang đã trộm chiếc ghe biển cùng ngư cụ trị giá hàng trăm triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Trường khai nhận trước đó vào tối ngày 3 tháng 5 năm hai nghìn.
Sau khi đi nhậu về, Trường đã lấy trộm ghe biển cùng nhiều dây lưới ốc trị giá hàng trăm triệu đồng của ông Nguyễn Văn O.
Trú tại xã Dương Hòa, đang neo đậu tại khu vực cầu Tam Bản thuộc khu vực bãi ớt, xã Dương Hòa.
Đến khoảng 10 giờ sáng ngày 4 tháng 5, khi ghe chạy đến khu vực hòn đồi mồi thuộc huyện Phú Quốc.
Thì máy bị hỏng và được một ghe biển khác kéo giúp vào bờ.
Tuy nhiên, khi vừa đi được một đoạn thì bị lực lượng chức năng đuổi theo bắt giữ cùng tăng vật.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang đề nghị truy tố về tội trộm cắp tài sản.
Trong chiều qua, trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu liên tiếp xảy ra hai vụ tai nạn giao thông làm nhiều người thương vong.
Xe mô tô do anh Lê Tấn Lực chú tỉnh Đồng Nai điều khiển đã xảy ra va chạm với xe ô tô do bà Tô Thị Thu Cúc, chú thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Cú va chạm rất mạnh khiến cho anh Lực tử vong tại chỗ và xe máy bị hư hỏng nặng. Còn trước đó.
Khoảng 14 h 20 phút cùng ngày, trên đường ven biển thuộc địa bàn phường 12 thành phố Vũng Tàu cũng xảy ra vụ tai nạn giữa hai xe khách 45 chỗ ngồi và xe limousine loại 16 chỗ.
Sau khi xảy ra va chạm, chiếc xe limousine bị lao xuống bãi đất trũng bên đường và bị hư hỏng nặng.
Bốn người trên xe khách của tỉnh Bình Thuận bị thương, còn xe khách 45 chỗ nằm sát ngay nhà dân.
Trong khi đó tại thành phố Đà Nẵng, trên đường đi tham quan bán đảo Sơn Trà về, trong lúc đổ đèo thì một xe máy do một người phụ nữ điều khiển đã tự ngã khiến cho con gái và mẹ chồng của chị này bị hất văng xuống vực tử vong.
Thông tin ban đầu, vào sáng ngày 28 tháng 7, chị Vân chạy xe máy tay ga chở con gái cùng với mẹ chồng lên bán đảo Sơn Trà tham quan.
Đến 10 giờ 30 phút trưa cùng ngày, chị Vân đổ đèo từ trạm radar Sơn Trà về hướng thành phố thì bất ngờ bị mất lái, khiến cháu bé và cụ bà.
Bị hất văng xuống vực ở độ sâu khoảng 10 mét. Hậu quả là cháu gái tử vong tại chỗ, còn bà nội tử vong trên đường đến bệnh viện.
Chị Vân bị thương nặng và hiện vẫn đang được điều trị tích cực tại bệnh viện Đà Nẵng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.